Chiều qua ngày 28 tháng 1, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kiosk chăn ga gối đệm.
Sau đó lan sang các kiosk khác tại chợ Phủ Diễn, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đám cháy bắt nguồn từ kiosk chăn ga gối đệm ở cổng phía đông của chợ và nhanh chóng lan sang.
Các kiosk khác. Theo thông tin ban đầu, hiện có 7 kiosk bị thiêu trụi. Đến 18 giờ cùng ngày.
Lực lượng chữa cháy đã nỗ lực dập tắt được đám cháy, không để lây lan rộng. Rất may không có.
Thiệt hại về người, ước tính ban đầu thiệt hại nhiều tài sản của tiểu thương.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.